Hàng quán được mở sau 21 giờ, phố đi bộ mở lại với hàng nghìn người trên chân, lễ hội kinh khí cầu cũng đông nghẹt người.
Song, Hà Nội vẫn chưa đưa ra mốc thời gian cho trẻ em đến trường.
Hơn 11 giờ, chị Nguyễn Thu Trang vội gấp máy tính, di chuyển từ phố Bà Triệu về nhà tại phường Mai Động, quận Hoàng Mai để lo bữa trưa cho cậu con trai lớp 4 học online ở nhà. Chị Trang nói, quãng đường từ cơ quan về nhà chỉ gần 4 km, nhưng tình trạng này kéo dài quá lâu khiến tôi vô cùng mệt mỏi và áp lực. Chồng thường xuyên đi công tác xa, nhà lại không có ông bà giúp đỡ nên tôi một mình xoay sở. Tình cảnh của nữ nhân viên ngân hàng này giống với hàng
Triệu phụ huynh thủ đô, họ sốt ruột vì mọi thứ gần như đã trở lại bình thường, nhưng lâu rồi trẻ con vẫn chưa được đi học. Hơn một năm nay, chị Trang tự nhận mình là như.
Khi liên tục chạy đi chạy về để vừa lo việc cơ quan, vừa lo cho con cái. Không chỉ chịu áp lực từ công việc, chuyện học trực tuyến của con trai 10 tuổi khiến chị đau đầu.
Cậu bé thiếu người giám sát, thường xuyên tiếp xúc với máy tính nên chểnh mảng học hành, hay xem phim, chơi game online.
Dù buổi tối có kèm thêm con, chị Trang vẫn dễ dàng nhận thấy lượng kiến thức thiếu hụt rất khó bù đắp.
Phụ huynh Ngô Minh Nguyệt, 36 tuổi ở Mỹ Đình, trong khi đó đang phải tìm mọi cách để kéo cô con gái đang học lớp 5 ra khỏi nhà.
Thời gian học trực tuyến quá lâu, cháu không được gặp gỡ vui chơi với bạn bè.
Mà hầu hết dành thời gian xem TV, điện thoại và máy tính.
Chị Nguyệt chia sẻ nỗi lo con bị tự kỷ.
Bây giờ, mỗi lần bố mẹ rủ ra ngoài, con đều không muốn đi.
Gù lưng, mắt cận, thiếu kỹ năng giao tiếp, cơ thể yếu ớt vì thiếu vận động là hệ quả sau 2 năm học online của con gái chị Nguyệt.
Đó cũng là lý do chị tha thiết mong con sớm được trở lại trường để học tập và vui chơi cùng bạn bè.
Theo giáo sư Nguyễn Minh Thuyết, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Mở cửa trở lại trường học và đưa học sinh các cấp đến trường là điều cần thiết.
Việc học trực tuyến đã kéo dài quá lâu và gây nhiều hệ lụy như chất lượng dạy học hạn chế.
Học sinh thiếu cơ hội giao tiếp và phát triển các kỹ năng mềm, kỹ năng ngôn ngữ.
Thậm chí, trẻ có thể bị ảnh hưởng tiêu cực về tâm lý.
Khác với giai đoạn ngày sau Tết Nguyên đán, số ca mắc COVID-19 tăng cao mỗi ngày.
Khiến nhiều phụ huynh e ngại việc đưa trẻ đến trường.
Đến cuối tháng 3, tình hình dịch đã dần ổn định.
Việc mở cửa trường học thực sự đã trở thành yêu cầu cấp thiết.
Tại phiên giải trình của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục về tình hình tổ chức triển khai dạy học.
Trong bối cảnh COVID-19, hồi cuối tháng 2, Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Đã nhiều lần khẳng định việc đưa học sinh quay lại trường là xu hướng tất yếu, không thể làm khác được.
Theo ông, dù có ảnh hưởng nhất định, việc quay trở lại trường là tình thế buộc phải thích ứng.
Vì khó có phương án toàn diện nên cần chọn phương án khả thi hơn.
Vì sao trẻ con chưa được đến trường?
Khác với nhiều địa phương, thời gian đến trường của học sinh mầm non.
Tiểu học của Hà Nội đến nay vẫn là ẩn số.
Khi số ca f giảm mạnh, chỉ đạo của Hà Nội trong việc đưa trẻ đến trường vẫn chung chung theo hướng.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thường xuyên cập nhật các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để có hướng dẫn cụ thể các địa phương chủ động hơn nữa trong công tác bảo đảm phòng chống dịch.
Cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp tại trường.
Về việc tổ chức bán chú, thành phố cũng giao Sở Giáo dục và Đào tạo xem xét.
Bảo đảm phù hợp tình hình thực tế trong công tác phòng chống dịch và điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Lộ trình mở cửa trường học với học sinh mầm non, tiểu học, nhóm trẻ nhẽ ra cần tới trường nhất.
Thì lại không được nhắc tới.
So với một số tỉnh, thành phố, chị Nguyễn Thu Trang sốt ruột khi những nơi có tỷ lệ mắc covid mười chín tương đương.
Thậm chí là cao hơn, đã mạnh dạn mở cửa trường học, còn Hà Nội thì vẫn chưa chốt.
Ví dụ như Quảng Ninh có tỷ lệ số ca mắc trên dân số là hơn 20,7.
Nhưng đã cho học sinh các cấp đến trường từ ngày 14 tháng 3.
Chị Trang tính toán, với dân số hơn 8 triệu người và tổng số người mắc covid mười chín.
Ở Hà Nội hơn 1,4 triệu người, tỷ lệ số ca mắc trên số dân của thành phố là 17.
Với số ca nhiễm giao động khoảng hơn 3.000 ca trong những ngày gần đây.
Nghệ An cũng đã quyết định cho học sinh từ bậc học mầm non đến tiểu học.
Trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông đã trở lại trường học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Cùng mốc này, Ninh Bình cho học sinh tiểu học trở lại trường để học trực tuyến.
Có thể tổ chức dạy học hai buổi một ngày và cho học sinh ăn bán chú.
Còn với Hà Nội, sau khi đạt đỉnh với 32.650 ca mắc COVID-19 vào ngày 8 tháng 3.
Tình hình dịch đã dần hạ nhiệt.
Vài ngày gần đây.
Số f của thành phố giao động khoảng 10 ca mỗi ngày.
Nhiều hoạt động được mở lại bình thường.
Sở Y tế Hà Nội đánh giá, thành phố đã bước qua đỉnh dịch.
Nhờ dịch hạ nhiệt, Hà Nội cho phép cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Hàng quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Đồng thời không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày kể từ ngày 15 tháng 3.
Từ ngày 18 tháng 3, không gian phố đi bộ trên địa bàn quận trung tâm Hoàn Kiếm.
Đã mở lại với rất nhiều các hoạt động náo nhiệt.
Ngày hội kinh khí cầu tại Hà Nội được mở cửa từ ngày 25 tháng 3.
Thu hút hàng nghìn người đến mỗi ngày.
Với tỷ lệ bao phủ vaccine và độ mở cửa của các hoạt động như hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng.
Đại học Y Dược tp hcm nhấn mạnh nên sớm đưa học sinh quay trở lại trường học.
Theo ông, dù chưa tiêm vaccine nhưng với việc phòng chống dịch như hiện nay.
Việc đi học của trẻ không còn quá nhiều nguy cơ.
Cùng quan điểm, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Phó Chủ tịch Thường trực Liên tri Hội Truyền nhiễm tp hcm.
Đưa ra nhiều lý do thuyết phục cho việc này.
Theo đó, thời gian qua, số lượng trẻ mắc covid mười chín rất lớn.
Nhưng hầu hết có triệu chứng nhẹ và nhanh phục hồi.
Hơn nữa, trẻ ở nhà vẫn có nguy cơ mắc covid mười chín bình thường.
Do bố mẹ ra ngoài đi làm hàng ngày.
Với tỷ lệ tiêm vaccine của người lớn rất cao.
Ông Khanh cho rằng đã đủ cơ sở an toàn cho trẻ để đến trường.
Không nhất thiết phải chờ tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Rồi mới cho đi học trở lại.
Chị Nguyễn Thu Trang thở dài.
Con đặt câu hỏi cho tôi là bao giờ con mới được đến trường.
Tôi chẳng biết phải trả lời thế nào.
Vì chính tôi cũng không hiểu lý do tại sao thành phố chưa cho trẻ con đi học trực tiếp trở lại.
Tất tả trở lại văn phòng sau giờ nghỉ trưa ít ỏi.
Chị bày tỏ, Hà Nội đã cho tất cả các hoạt động trở lại bình thường.
Thì cần bình thường hóa việc đi học của học sinh các cấp.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã đề xuất.
Không thể không cho trẻ con đến trường.
Dẫn thống kê cho thấy hầu hết trẻ em bị lây covid.
mười chín ở nhà và ngoài xã hội.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục cho rằng mở cửa trường học là điều cần thiết để thích ứng với dịch.
Tuy nhiên, đại biểu Quốc hội đoàn Hà Nội Dương Minh Ánh.
Cũng băn khoăn khi giáo viên phải gánh mác quá nhiều vai trò.
Liệu trường học có còn là môi trường an toàn không khi giáo viên vừa phải tăng ca?
Vừa dạy trực tuyến lẫn trực tiếp, rồi vẫn phải làm thêm nhiều việc.
Phát sinh như tư vấn, cập nhật thêm tình hình cho phụ huynh.
Giải đáp các băn khoăn của các đại biểu.
Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn khẳng định.
Việc mở cửa trường học là mong muốn, nguyện vọng của giáo viên.
Phụ huynh, học sinh và của toàn xã hội.
Ngành giáo dục rất quyết tâm và có sự phối hợp tốt của các địa phương.
Song vẫn còn bộn bề tâm lý lo ngại của phụ huynh.
Ông Sơn chia sẻ với nỗi lo của nhiều phụ huynh về việc dù tỷ lệ trẻ mắc COVID-19 tử vong thấp.
Biết đâu tỷ lệ đó lại rơi vào con mình.
Bên cạnh đó, nhiều người lo di chứng hậu COVID-19 cũng như việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Bộ trưởng cũng nói thêm, trong khi giáo viên, học sinh rất bản lĩnh, bình tĩnh ứng phó trước dịch bệnh.
Thì lo lắng lại thiên về phía phụ huynh và xã hội nhiều hơn.
Ông Sơn tái khẳng định, dù có ảnh hưởng nhất định.
Việc quay trở lại trường học là tình thế buộc phải thích ứng vì hiện nay khó có phương án toàn diện.
Nên cần chọn phương án khả thi hơn, đó là việc căn cứ vào cấp độ dịch của từng nơi.
Để đưa ra giải pháp linh hoạt, phù hợp và hiệu quả.
Về quan điểm nên coi dịch COVID-19 là cúm mùa thông thường.
Thứ trưởng Tuyên nói, theo quan điểm của Bộ Y tế Thế giới.
Việc này còn quá sớm vì dịch chưa thể kết thúc trong năm 2022 và có thể xuất hiện các biến chủng mới.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng khẳng định không có văn bản nào cấm việc cho trẻ trở lại trường.
Mà chỉ có hướng dẫn để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Thực tế sau Tết Nguyên đán, khi học sinh đến trường được một tuần.
Nhiều ca bệnh xuất hiện thì các địa phương ra văn bản cấm hết.
Từ việc này, Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị.
Ủy ban văn hóa giáo dục kiểm tra, giám sát, nhắc nhở địa phương.
Thực hiện đúng theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục.